Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình sự kiện chính trị tuần từ ngày.
4 tháng 8 tới ngày 20 tháng 8 năm 2017 của truyền hình Nhân dân. Trước tiên, hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thăm chính thức Vương quốc Thái Lan.
Bế mạc phiên họp thứ 13 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Indonesia Joko Widodo.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng sẽ thăm chính thức Cộng hòa Indonesia từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8.
Chuyến thăm nhằm làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược, tăng cường tin cậy chính trị, củng cố quan hệ hữu nghị, thúc đẩy hợp tác thực chất, tạo lập bước phát triển mới trong quan hệ giữa Việt Nam với Indonesia.
Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8, nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Liên bang Myanmar Htin Kyaw.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng cũng sẽ thăm.
Nhà nước Cộng hòa Liên bang Myanmar. Chuyến thăm nhằm xác định khuôn khổ quan hệ, thể hiện dấu mốc mới, tầm cao mới, xung lực mới cho quan hệ hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vừa ký ban hành quy định số 90 QĐ-TV của Bộ Chính trị quy định tiêu chuẩn chức danh, tiêu chí đánh giá cán bộ thuộc diện Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý.
Đây là lần đầu.
Bộ Chính trị ban hành quy định cụ thể về tiêu chuẩn chức danh, tiêu chí đánh giá đối với cán bộ cao cấp của Đảng và Nhà nước.
Trong đó bao gồm các tiêu chuẩn chung và tiêu chuẩn đối với từng chức danh cụ thể.
Từ các chức danh cao nhất của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, trưởng các ban, bộ, ngành, cơ quan trực thuộc Trung ương.
Đến bí thư tỉnh ủy, thành ủy, chủ tịch hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Cũng trong dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành quy định số 89 QĐ-TV của Bộ Chính trị.
Quy định khung tiêu chuẩn chức danh, định hướng khung tiêu chí đánh giá cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp.
Quy định nêu rõ, căn cứ quy định này, các cấp ủy, tổ chức đảng, cơ quan, đơn vị quy định cụ thể tiêu chuẩn.
Chức danh cán bộ và tiêu chí đánh giá cán bộ đối với từng chức danh cán bộ lãnh đạo.
Quản lý sát hợp với yêu cầu, chức năng, nhiệm vụ của địa phương, cơ quan, đơn vị cấp mình.
Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn Hội đồng lập pháp quốc gia Thái Lan.
Do ông Ponpech Vichitchonchai, Chủ tịch Hội đồng lập pháp Quốc gia Thái Lan thăm chính thức Việt Nam.
Chiều ngày 14 tháng 8 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Chủ tịch Hội đồng lập pháp quốc gia Vương quốc Thái Lan.
Ngài Polpech Vichit Chonchai.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ đối tác chiến lược với Thái Lan.
Thái Lan hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam trong ASEAN.
Thủ tướng mong muốn hai nước có biện pháp để cán cân thương mại cân bằng hơn.
Và nâng kim ngạch thương mại hai nước đạt 20 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Trước đó vào sáng cùng ngày, tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã cùng Chủ tịch Hội đồng lập pháp Quốc gia Vương quốc Thái Lan.
Ngài Polpech Vichit Chonchai tiến hành hội đàm.
Tại buổi hội đàm, hai bên đã nhất trí để phát huy hiệu quả tiềm năng hợp tác giữa hai nước.
Các cơ quan chuyên môn của hai cơ quan lập pháp thường xuyên giám sát các thỏa thuận hợp tác đã ký giữa hai chính phủ.
Duy trì việc trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao và các cấp.
Hai nhóm nghị sĩ hữu nghị tăng cường hợp tác.
Các đoàn đại biểu Quốc hội hai nước tiếp tục chia sẻ quan điểm, ủng hộ lẫn nhau tại diễn đàn Liên nghị viện thế giới và khu vực.
Đối với các vấn đề cùng quan tâm, góp phần xây dựng khu vực châu Á Thái Bình Dương hòa bình, ổn định và phát triển.
Sáng ngày 17 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Thủ tướng Bộ trưởng Nội vụ Campuchia Samdech Krolahom Sokheng.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhiệt liệt chào mừng.
Thủ tướng, Bộ trưởng và các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia.
Chính phủ Việt Nam đánh giá cao quan hệ hợp tác chặt chẽ, hiệu quả giữa lực lượng công an hai nước.
Trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia, tội phạm ma túy, tội phạm kinh tế, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mua bán người.
Sáng cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng An ninh Lào Sổm Kẹo Sỉ La Vong.
Đang dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Lào sang thăm chính thức và tham dự các hoạt động giao lưu với Bộ Công an Việt Nam.
Nhân năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định luôn coi trọng củng cố mối quan hệ hữu nghị đoàn kết Việt Nam Lào.
Đánh giá mối quan hệ Việt Nam Lào là đặc biệt, duy nhất hiếm có trên thế giới.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp, Thủ tướng đề nghị lực lượng công an hai nước.
Tiếp tục phối hợp triển khai thực hiện tốt thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao Việt Nam Lào.
Trong đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội mỗi nước.
Chiều 16 tháng 8 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp các vị đại sứ.
Đại sứ Vương quốc Bỉ Jehan Rokas.
Đại sứ trưởng phái Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam Bruno Angeles.
Và đại biện lâm thời Đại sứ quán Cộng hòa Liên bang Đức tại Việt Nam.
Wolfgang Manit để trao đổi hoạt động xúc tiến đầu tư của các doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam.
Hoan nghênh các vị đại sứ đại biện tới gặp gỡ trao đổi tại buổi tiếp.
Thủ tướng đánh giá quan hệ giữa Việt Nam và EU nói chung.
Và quan hệ song phương giữa Việt Nam Đức, Việt Nam Bỉ nói riêng.
Đang phát triển tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực.
Thủ tướng cho rằng trong những thành tiệu tốt đẹp của các mối quan hệ này.
Có sự đóng góp tích cực, hiệu quả của các vị đại sứ, đại biện.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Việt Nam với chủ trương là chính phủ kiến tạo.
Luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Tạo môi trường đầu tư tốt nhất cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Hoạt động hiệu quả tại Việt Nam.
Chuyển sang những thông tin chính trị quan trọng khác.
Chiều ngày 16 tháng 8.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc.
Với Cục Kiểm soát Thủ tục Hành chính và Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính.
Để đánh giá kết quả của nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính.
Một trong những khâu đột phá.
Và là nhiệm vụ trọng tâm của chính phủ.
Được sự ủng hộ và đồng tình của đông đảo người dân và doanh nghiệp.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Mục tiêu của công tác cải cách thủ tục hành chính.
Là để người dân bớt khổ hơn.
Doanh nghiệp bớt phiền hà hơn.
Thủ tướng cho rằng.
Thời gian qua, người dân và doanh nghiệp vẫn còn kêu ca.
Trong việc giải quyết phiền hà thủ tục hành chính.
Kéo dài tại nhiều cơ quan.
Một số vụ việc thậm chí gây nên.
Tình trạng làm nản lòng nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu các cấp.
Các ngành thực hiện tốt hơn nữa.
các nghị quyết mười chín sáu mươi ba mươi năm
Của chính phủ để cải thiện.
Môi trường đầu tư, nhất là.
Các điều kiện để sản xuất kinh doanh nhanh hơn nữa.
Thông qua việc áp dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin.
Và nâng cao ý thức.
Của cán bộ công chức nhà nước.
Chiều ngày 18 tháng 8.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Phiên họp thứ 13.
Trong thời gian 7 ngày làm việc.
Phiên họp thứ 13.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Đã thông qua 5 nghị quyết.
Về điều chỉnh mở rộng địa giới hành chính.
Thành phố Thái Nguyên.
Và thành lập hai phường thuộc thành phố Thái Nguyên.
Tỉnh Thái Nguyên.
Thành lập Tòa án Nhân dân.
Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thành phố Sầm Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa.
Phân bổ kinh phí còn lại của ngân sách trung ương.
Điều chỉnh kế hoạch vốn ngân sách trung ương.
Của chính phủ.
Xem xét và cho ý kiến.
Về một số dự án luật.
Như luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật lý lịch tư pháp.
Luật quản lý nợ công sửa đổi.
Luật tố cáo sửa đổi.
Cùng một số vấn đề đang được đại biểu.
Và các cử tri quan tâm.
Trong đó phần chất vấn và trả lời chất vấn.
Của các bộ ngành cũng đã làm rõ.
Được nhiều vấn đề còn tồn tại.
Chưa được giải quyết triệt đề.
Làm hài lòng cử tri và nhân dân trong cả nước.
Thưa quý vị.
Một trong những sự kiện.
Đáng chú ý tuần qua.
Đó là sự kiện Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Vương quốc Thái Lan.
từ ngày mười bảy đến ngày mười chín tháng bốn
Theo lời mời của Thủ tướng Thái Lan.
Chiều ngày 17 tháng 8.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam.
Đã diễn ra trọng thể.
Tại tòa nhà chính phủ Thái Lan.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Thái Lan.
Ngay sau lễ đón.
Hai bên đã tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, hai thủ tướng đã đạt được sự nhất trí cao.
Trong việc đề ra các biện pháp.
Thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác khác.
Như lao động, thương mại, nông nghiệp, du lịch.
Khoa học kỹ thuật, văn hóa và giao lưu nhân dân.
Hai bên chia sẻ tầm nhìn.
Và cam kết tăng cường hợp tác song phương.
Trên các diễn đàn quốc tế.
Đặc biệt là đẩy mạnh hợp tác.
Trong khuôn khổ các tổ chức, diễn đàn khu vực.
Và quốc tế.
Nhân dịp này, hai thủ tướng đã chứng kiến.
Lễ ký kết nhiều văn kiện quan trọng.
Sáng ngày 18 tháng 8.
Tại thủ đô Bangkok.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự diễn đàn hợp tác.
Kinh tế Việt Nam Thái Lan.
Chia sẻ với các nhà đầu tư, doanh nghiệp Thái Lan.
Về các cơ hội đầu tư kinh doanh.
Tại Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam đang thúc đẩy hoạt động mua bán.
Và sát nhập gắn với.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước lớn.
Trong các lĩnh vực như vận tải, hạ tầng.
Lương thực thực phẩm, nông nghiệp.
Viễn thông, thương mại, du lịch.
Dịch vụ xây dựng.
Việt Nam tiếp tục.
Khuyến khích khởi nghiệp.
Kết nối hệ sinh thái khởi nghiệp.
Của Việt Nam.
Với khu vực và toàn cầu.
Tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Và các doanh nghiệp.
Khởi nghiệp đầy tiềm năng.
Sáng tạo của Việt Nam.
Đặc biệt trong lĩnh vực.
Kinh tế số, cục công nghiệp.
cách mạng bốn
4.0.
đặc biệt trong lĩnh vực
Cuộc cách mạng mà.
Đang diễn ra ở các nước.
Thái Lan, Việt Nam.
Việt Nam đón chờ các bạn.
Để thúc đẩy sự phát triển này.
Trong tất cả các lĩnh vực.
Tại diễn đàn.
Dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Phó Thủ tướng Thái Lan.
Brazil Trang Tông.
Doanh nghiệp hai nước đã trao đổi các văn bản.
Thỏa thuận hợp tác trong các lĩnh vực.
Như điện năng, nông nghiệp, công nghệ cao.
Phân phối hàng hóa, mua bán nông sản, xây dựng.
Trưa ngày 18 tháng 8.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Gặp mặt Chủ tịch Hội hữu nghị Thái Lan Việt Nam.
Và tham dự buổi gặp mặt.
Giữa những tập đoàn nhà đầu tư lớn.
Của hai nước Việt Nam Thái Lan.
Do Hiệp hội Doanh nghiệp Thái Lan Việt Nam.
Và quỹ VinaCapital tổ chức.
Trong xu thế hội nhập hiện nay.
Mỗi quốc gia đều đứng trước.
Những cơ hội và thách thức.
Để xây dựng, phát triển đất nước.
Việc thành lập duy trì mối quan hệ ngoại giao.
Với các nước là điều tất yếu.
Nhất là khi giữa các quốc gia.
Có nhiều điểm tương đồng, cùng tiếng nói chung.
Chính vì vậy, chuyến thăm Vương quốc Thái Lan.
Của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Một lần nữa khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng và quan tâm.
Thúc đẩy quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hợp tác toàn diện với Thái Lan.
Trong tình hình quốc tế mới.
Chung quanh sự kiện này.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với nhà báo Chu Hồng Thắng.
Phó trưởng ban quốc tế báo Nhân dân.

Hiệu quả, đạt hiệu quả hơn trong các lĩnh vực, nhất là về kinh tế thương mại, hợp tác song phương trong vấn đề lao động, giao thông vận tải, rồi du lịch, vân vân và vân vân. Chuyến thăm trong cái bối cảnh ASEAN kỷ niệm 50 năm thành lập, Thủ tướng thăm chính thức một nước ASEAN.
Đặc biệt là Thái Lan.
Một đất nước mà có cái sự hợp tác rất tốt.
Phối hợp tốt với Việt Nam.
Trong các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đặc biệt là trong ASEAN.
Cũng như là trong các cơ chế hợp tác ở khu vực.
Nhất là ở khu vực tiểu vùng Mekong.
Chuyến thăm đã thể hiện sự coi trọng.
Quan hệ giữa Việt Nam và Thái Lan.
Và cái hợp tác với Việt Nam Thái Lan trong ASEAN.
Góp phần tiếp tục duy trì.
Đoàn kết, phát huy cái vai trò đi đầu.
Vai trò của ASEAN trong các cơ chế ở khu vực.
Chuyến thăm cũng là cái dịp để.
Các nhà lãnh đạo hai nước.
Cụ thể hóa các thỏa thuận.
Cũng như là các dự án hợp tác giữa hai nước.
Trong các cái lĩnh vực, trong rất nhiều những cái lĩnh vực.
Trong cái thời gian chuyến thăm.
Thì Thủ tướng cũng đã dành nhiều thời gian.
Đến thăm, nói chuyện và gặp gỡ.
Đại diện các cộng đồng doanh nghiệp của Thái Lan.
Cũng như là cộng đồng kiều bào ta ở Thái Lan.
Trong cái chuyến thăm này.
Chuyến thăm một lần nữa kêu gọi.
Cũng như là tạo thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp của Thái Lan.
Cũng như là tạo thêm thuận lợi cho các cộng đồng doanh nghiệp của Việt Nam.
Có thể tham gia thâm nhập và tham gia các thị trường của nhau.
Chương trình sự kiện chính trị tuần của truyền hình nhân dân tới đây là kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tuần sau.